Quân đội Hoàng gia Campuchia đã tổ chức khánh thành tòa nhà học tập đa năng và khởi công công trình tòa nhà chỉ huy.
Thuộc trung tâm huấn luyện của Bộ Tư lệnh Hiến binh tại tỉnh Kompong Chhnang.
Hai công trình này do Bộ Quốc phòng Việt Nam tài trợ kinh phí xây dựng.
Công trình tòa nhà học tập đa năng hiện là cơ sở đào tạo và huấn luyện lớn nhất của Bộ Tư lệnh Hiến binh Campuchia.
Dự buổi lễ khánh thành và khởi công hai công trình này có Bộ trưởng Bộ Quốc phòng Campuchia Tia Banh.
Tổng tư lệnh quân đội Hoàng gia Campuchia Đại tướng Pol Saron.
Tùy viên Quốc phòng Việt Nam tại Campuchia, Đại tá Nguyễn Anh Dũng.
Đây cũng là một trong những hoạt động nhân kỷ niệm 24 năm ngày thành lập lực lượng hiến binh Campuchia.
Phát biểu ý kiến tại buổi lễ, Bộ trưởng Quốc phòng Tiêm Anh đánh giá cao và bày tỏ cảm ơn sâu sắc.
Về sự giúp đỡ quý báu của Bộ Quốc phòng Việt Nam dành cho lực lượng hiến binh nói riêng.
Và các lực lượng vũ trang khác của quân đội Hoàng gia Campuchia nói chung.
Góp phần hiện đại hóa, nâng cao chất lượng nguồn nhân lực cho lực lượng quân đội Campuchia.
Đồng thời nhấn mạnh đây là minh chứng cụ thể cho quan hệ đoàn kết hữu nghị và hợp tác giữa Campuchia và Việt Nam.